Sau vụ tấn công khủng bố bằng dao tại thành phố Nice của Pháp vào ngày 29 tháng 10 khiến 3 người thiệt mạng, gây chấn động dư luận trong và ngoài nước Pháp, lãnh đạo các nước trên thế giới đã bày tỏ sự chia sẻ và tình đoàn kết với nước Pháp trong thời điểm khó khăn này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án mạnh mẽ tội ác dã man mà kẻ khủng bố thực hiện và gửi những lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân. Vaccines, tests and therapies are more than lifesavers. They are economy savers and society savers.
Ông đồng thời tái khẳng định cam kết của Liên Hợp Quốc đứng về phía người dân và chính phủ Pháp.
Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định nước Mỹ ủng hộ đồng minh lâu đời nhất của mình trong cuộc chiến chống khủng bố.
Ông nhấn mạnh cần chấm dứt ngay lập tức các vụ tấn công khủng bố của những phần tử Hồi giáo cực đoan.
Trong khi đó, giới chức các nước Trung Đông, thế giới Ả Rập và Hồi giáo cũng bày tỏ lên án kịch liệt.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ, chúng tôi cực lực lên án vụ tấn công tại nhà thờ ở Nice.
Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif cũng khẳng định sự khiêu khích tồi tệ không thể mang lại hòa bình.
Bộ Ngoại giao Ai Cập bày tỏ ủng hộ chính phủ và người dân Pháp trong cuộc chiến chống hành vi thù địch này.
Bộ Ngoại giao Qatar lên án mạnh mẽ vụ tấn công và tái khẳng định nước này không chấp nhận bạo lực và khủng bố, đặc biệt tại các địa điểm tôn giáo.
Trước đó cùng ngày, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu đã bày tỏ tình đoàn kết với nước Pháp và cam kết chống lại những kẻ kích động và gieo rắc nỗi sợ hãi.
Ngày 29 tháng 10, nhà chức trách Pháp xác nhận hung thủ tiến hành vụ tấn công bằng dao ở Nice mang quốc tịch Tunisia, đối tượng sinh năm 1900.
Đối tượng được cho là đã đến châu Âu qua đảo Lampedusa của Italia vào cuối tháng 9, sau đó tới Pháp vào đầu tháng 10.